Việc tiếp cận công nghệ 4.0 tại Việt Nam hiện nay vẫn chưa bắt kịp với xu thế, vì vậy cần phải có những giải pháp được triển khai nhanh, quyết liệt và hiệu quả hơn nữa.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trước hơn 2.000 đại biểu đại diện cho các tổ chức, các chuyên gia hàng đầu thế giới và các doanh nghiệp trong và ngoài nước tại diễn đàn cấp cao quốc tế về công nghiệp 4.0 vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Rõ để chủ động khai thác cơ hội do cuộc cách mạng 4.0 mang lại cũng như hạn chế những tác động không mong muốn. Chính phủ Việt Nam rất quyết tâm xây dựng những định hướng lâu dài, các chính sách cụ thể và bên cạnh sự nỗ lực của chính bản thân mình. Thủ tướng cũng bày tỏ mong muốn hợp tác với các đối tác phát triển, các doanh nghiệp, các chuyên gia quốc tế để trong bối cảnh công nghệ hiện nay, Việt Nam có thể hội nhập tốt hơn trong quá trình phát triển. Tập trung hoàn thiện thể chế, cơ chế, chính sách, pháp luật, chú trọng hơn nữa các quy định nhằm tạo điều kiện cho các doanh nghiệp nhanh chóng hấp thụ và phát triển được công nghệ mới, mô hình kinh doanh mới, tiếp tục chủ động rà soát, bãi bỏ các điều kiện kinh doanh không còn phù hợp.
Thủ tướng yêu cầu tiếp tục xây dựng kết cấu hạ tầng đồng bộ, phát triển hạ tầng kết nối số, bảo đảm an toàn, an ninh mạng, nghiên cứu triển khai 5G đáp ứng yêu cầu Internet kết nối vạn vật trong thời gian sớm nhất.
Các bộ ngành sẽ cùng nhau phối hợp xây dựng nghị quyết của Bộ Chính trị về cách mạng 4.0, gắn cách mạng 4.0 thành chiến lược phát triển quốc gia Việt Nam.